Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lào Cai vừa cho biết, đơn vị vừa hoàn thành việc thu gom tiêu hủy 710 quả lựu đạn cùng ngòi nổ còn sót lại sau chiến tranh tại thôn Quy Ke, thị trấn Phòng Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Trước đó, trong lúc mò hến tại Khe Đen, thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, bà Nguyễn Thị Liên đã phát hiện một số cục sắt giống quả lựu đạn thời chiến tranh.
Nên gia đình đã báo cáo chính quyền địa phương và ban chỉ huy quân sự huyện Bảo Thắng.
Nhận được tin báo, Ban Chỉ huy quân sự huyện Bảo Thắng đã phối hợp với công an thị trấn Phong Hải tổ chức canh gác, phong tỏa hiện trường, cắm biển báo nguy hiểm, không cho người dân tới gần.
Đồng thời xin lực lượng công binh của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh giúp đỡ tìm kiếm số lựu đạn còn lại trong khe.
Sau một ngày rà phá, lực lượng công binh đã tìm thấy 534 quả lựu đạn, 176 ngòi nổ các loại. Số vũ khí này được xác định từ thời chiến tranh để lại.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lào Cai đã vận chuyển toàn bộ số lựu đạn và ngòi nổ trên đến địa điểm quy định và tổ chức phá hủy an toàn, bàn giao đất cho chính quyền và nhân dân canh tác.